Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa giao quận Tân Bình khẩn trương tháo dỡ 5 chung cư cũ đã xuống cấp bị hư hỏng nặng trên địa bàn.
Năm chung cư thuộc diện phải khẩn trương di dời, tháo dỡ và xây dựng lại gồm chung cư 47 đường Long Hưng.
Chung cư số 137, 149, 151 đường Lý Thường Kiệt, chung cư số 40 1 đường Tân Phước.
Và chung cư số 170, 171 đường Tân Châu thuộc các phường 7, 8 quận Tân Bình.
Để ổn định cuộc sống người dân phải di dời, thành phố đã chấp thuận sử dụng 187 căn hộ.
Tại các chung cư trên địa bàn quận Tân Bình và quận 11 để tạm cư, tái định cư cho những hộ dân thuộc năm chung cư trên.
Trong 10 năm qua, thành phố Hồ Chí Minh mới chỉ tháo dỡ được 32 chung cư cũ và việc cải tạo diễn ra rất chậm.
Hiện thành phố đặt ra mục tiêu đến năm 2020, 50% trong số 474 chung cư cũ phải được cải tạo, sửa chữa hay xây dựng mới.